Căng thẳng giữa Moscow và phương Tây liên quan tới xung đột Ukraine vẫn tiếp tục leo thang.
Bộ Ngoại giao Nga ngày hôm qua thông báo nước này đã quyết định rút khỏi Hội đồng các quốc gia biển Baltic CBSS.
Nhằm phản ứng trước các hành động thù địch.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết quyết định trên không ảnh hưởng đến sự hiện diện của Nga trong khu vực.
Và nhận định thêm rằng những nỗ lực nhằm loại bỏ Nga khỏi khu vực Baltic sẽ thất bại.
Bởi Moscow sẽ tiếp tục hợp tác với các đối tác có trách nhiệm.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Nga cho hay nước này đã trục xuất hai nhà ngoại giao tại Đại sứ quán Phần Lan ở Moscow.
Để trả đũa việc Helsinki quyết định trục xuất hai nhà ngoại giao Nga trước đó.
Trong khi đó, Hạ viện Nga đang lên kế hoạch thảo luận về khả năng nước này rút khỏi Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Chính phủ Nga dự kiến sẽ sửa đổi các nghĩa vụ và hiệp ước quốc tế hiện không mang lại bất kỳ lợi ích nào.
Mà còn gây thiệt hại trực tiếp cho nước này.